Vòng tránh thai là dụng cụ được đặt vào tử cung với tác dụng ngăn không cho trứng làm tổ ở niêm mạc tử cung.
Đồng thời cũng cản trở quá trình thụ tinh.
Chính vì thế, phương pháp này được nhiều cặp đôi lựa chọn vì sự an toàn, tính hiệu quả, đơn giản và kinh tế.
Tuy nhiên, phương pháp sẽ không phù hợp cho phụ nữ thường bị đau bụng kinh nhiều hoặc tử cung bất thường bẩm sinh.
Mặc dù vòng tránh thai được xem là phương pháp hiệu quả, nhưng tỷ lệ ngừa thai chỉ đạt khoảng 94.
Đến 99%. Điều này có nghĩa là cứ 100 phụ nữ đặt vòng sẽ có 1 đến 2 người mang thai.
Để lý giải điều này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Vòng vẫn mang thai. Lý do là vì cái vòng bị tụt thấp xuống. Bình thường vòng phải nằm ở đúng ở buồng tử cung thì mới hiệu quả tránh thai. Nhưng vòng tụt thấp xuống dưới thì mất hiệu quả tránh thai. Ngược lại khi mang thai kết hợp với cùng vòng thì tăng nguy cơ tai biến cho thai nhi rất là nhiều.
Tăng nguy cơ nhiễm trùng, tăng nguy cơ vỡ ối, tăng nguy cơ đẻ non cho con.
Do đó, dù chúng ta có đặt vòng, có cấy que, nếu chúng ta thấy chậm kinh, chúng ta có thể thử thai.
Chúng ta vẫn định kỳ phải đi khám sức khỏe để kiểm tra xem cái vòng giữ cổ tử còn nằm đúng chỗ không.
Vì nếu nó nằm đúng chỗ, hiệu quả tránh thai có thể lên tới 99%.
Còn nếu nó nằm sai chỗ thì nguy cơ mình tránh thai, hiệu quả tránh thai thấp đi xuống hơn rất nhiều.
Do đó dù chúng ta dùng biện pháp tránh thai lâu dài, chúng ta định kỳ vẫn phải đi khám sức khỏe để kiểm tra vị trí của vòng, kiểm tra xem sức khỏe chung của chúng ta có ổn hay không.
Cũng theo bác sĩ, ngoài lý do trên còn có lý do như là vòng tránh thai chưa hoạt động hay là vòng tránh thai hết hạn.
Để tránh mang bầu khi đặt vòng, bác sĩ khuyến cáo chị em nên thường xuyên khám phụ khoa, siêu âm tử cung đều đặn 2 lần một năm để tránh việc vòng bị sai lệch, nằm sai chỗ.
Ngoài ra, mỗi người nên chú ý đến hạn sử dụng của vòng.
Trung bình một vòng tránh thai chứa đồng có hạn sử dụng từ 5 đến 10 năm, sau thời gian trên cần gỡ bỏ, thay thế bằng dụng cụ mới.
Nếu sử dụng quá thời hạn, hiệu quả ngừa thai không còn.
Việc lấy vòng sẽ gặp khó khăn hoặc tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Mặc dù đặt vòng tránh thai, phụ nữ cũng nên sử dụng thêm bao cao su để bảo vệ bản thân khỏi căn bệnh lây nhiễm qua đường tình dục bởi vòng không có công dụng này.
Khi muốn sinh con, cặp đôi cần đến bác.